Vào lúc 12 giờ ngày 7 tháng 5 theo giờ Moscow đã diễn ra lễ tuyên thệ nhậm chức lần thứ 5 của Tổng thống Nga Vladimir Putin, được tổ chức tại Điện Kremlin, Liên bang Nga.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin, khoảng 2.600 đại biểu và khách mời tham dự buổi lễ.
Mở đầu buổi lễ, Tổng thống Putin đặt tay phải lên bản sao hiến pháp Nga và nói lời tuyên thệ.
Với cương vị Tổng thống Liên bang Nga, tôi nguyện tôn trọng và bảo vệ quyền tự do của công dân, tuân thủ và bảo vệ hiến pháp, bảo vệ chủ quyền, độc lập, an ninh và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia, trung thành với nhân dân.
Sau phần tuyên thệ, Chủ tịch Tòa án Hiến pháp Nga Valery Zorkin tuyên bố ông Putin chính thức trở thành Tổng thống Nga.
Trong bài phát biểu nhậm chức, ông Putin gửi lời cảm ơn tới tất cả người dân, bao gồm những người dân ở các vùng đất lịch sử, những người đã bảo vệ quyền lợi nhằm ở lại với Nga.
Ông cũng cảm ơn những người đang chiến đấu cho Tổ quốc trong chiến dịch quân sự đặc biệt.
Chủ nhân Điện Kremlin khẳng định, nước Nga có quyền tự quyết định vận mệnh của mình, người dân Nga sẽ vượt qua những khó khăn và ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn.
Tổng thống Putin nhấn mạnh, sự toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích và an toàn của nhân dân sẽ luôn là ưu tiên hàng đầu.
Theo Tổng thống Putin, Moscow sẵn sàng xây dựng quan hệ bền chặt với bất kỳ quốc gia nào coi Nga là đối tác tin cậy.
Ông Putin cũng cởi mở về việc đối thoại với phương Tây, nhưng việc quan hệ đôi bên có được cải thiện hay không phụ thuộc vào những hành động thực tế.
Để kết thúc buổi lễ nhậm chức, Tổng thống Putin đã tham dự lễ duyệt binh của Trung đoàn Tổng thống.
Trung đoàn Tổng thống, Trung đoàn Kremlin không chỉ là lực lượng danh dự mà còn là trung đoàn duy nhất được giao nhiệm vụ đảm bảo an toàn cho Điện Kremlin và Tổng thống Nga.
Lễ nhậm chức năm nay của ông Putin sử dụng một bản sao hiến pháp đặc biệt.
Bao gồm các sửa đổi được thông qua vào năm 2020 và 2021.
Bộ sửa đổi năm 2022 đề cập tới 4 vùng lãnh thổ mới sáp nhập, gồm Luhansk, Donetsk, Kherson và Zaporizhia.
Vào đầu tháng 3 năm nay, ông Putin đã đắc cử nhiệm kỳ tổng thống thứ năm khi giành được 87,28 số phiếu bầu, với tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu kỷ lục.
Trong bài phát biểu mừng chiến thắng, chủ nhân Điện Kremlin khẳng định chưa từng có thế lực nào thành công trong việc gây sức ép lên Nga.
Bên cạnh đó, Tổng thống Putin cũng cảm ơn người dân Nga vì sự tin tưởng.
Cho mình, cam kết sẽ giải quyết các vấn đề ưu tiên của đất nước.
Ông Putin sinh ngày 7 tháng 10 năm 1952 tại Leningrad, nay là Saint Petersburg.
Tốt nghiệp khoa luật của Đại học Tổng hợp Quốc gia Leningrad, nay là Đại học Tổng hợp Quốc gia Saint Petersburg.
Và Học viện Cờ Đỏ của KGB Liên Xô, nay là Học viện Tình báo Đối ngoại.
Ông từng phục vụ trong các cơ quan an ninh nhà nước, làm việc tại văn phòng thị trưởng Saint Petersburg. Năm
1996, ông Putin chuyển đến Moscow làm việc với cương vị.
Phó giám đốc, phụ trách các vấn đề của Tổng thống Liên bang Nga.
Sau đó, ông giữ các chức vụ cao trong chính quyền của Tổng thống.
Đứng đầu Cơ quan An ninh Liên bang Nga và là thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Hai lần, nửa cuối năm 1999 và giai đoạn 2008 đến 2012, ông giữ chức Thủ tướng Nga.
Ông Putin bắt đầu giữ chức Tổng thống Nga từ năm 2000.
sau đó tái đắc cử thêm ba lần nữa vào các năm hai nghìn bốn hai nghìn mười hai và hai nghìn mười tám
2004, 2012 và 2018. Tới năm
2021, ông Putin ký đạo luật cho phép ông tranh cử thêm hai nhiệm kỳ.
Theo lý thuyết, đạo luật này cho phép ông Putin có thể tranh cử một lần nữa vào năm 2030.
Điện Kremlin coi lễ nhậm chức là một sự kiện trong nước và không mời các lãnh đạo nước ngoài.
Nhưng cho biết đã mời tất cả những người đứng đầu phái đoàn ngoại giao các nước tại Nga.
Sau lễ nhậm chức, chính phủ hiện nay của Nga sẽ từ chức và chính phủ mới sẽ nhậm chức với sự chấp thuận của Quốc hội.
Tổng thống Putin sẽ giới thiệu ứng cử viên thủ tướng cho Hạ viện để phê chuẩn.
Quốc hội Nga có quyền chấp nhận hoặc từ chối ứng viên.
Nhưng Tổng thống Putin vẫn có thể trực tiếp bổ nhiệm thủ tướng mà không cần Quốc hội chấp thuận.
Nếu các nhà lập pháp từ chối ứng viên ba lần.
Trong trường hợp như vậy, ông Putin cũng sẽ có quyền giải tán quốc hội và tổ chức bầu cử quốc hội mới.
Theo truyền thông địa phương, Thủ tướng đương nhiệm Mikhail Mishustin có thể được tái bổ nhiệm.
vì ông được nhiều người coi là người đứng đầu chính phủ thành công dựa trên nền kinh tế đang phát triển của đất nước.
Bất chấp cuộc xung đột Nga-Ukraine đang diễn ra và các biện pháp trừng phạt kinh tế sau đó của phương Tây.
Tổng thống Putin sẽ trực tiếp bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Quốc phòng, Tư pháp.
Tình trạng khẩn cấp và nội vụ của đất nước với sự tham vấn của Thượng viện.
Ngoại trưởng Sergei Lavrov và Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu được cho là sẽ tiếp tục đảm nhiệm chức vụ của mình.
Theo luật pháp Nga, quá trình phê chuẩn chính phủ mới có thể kéo dài tối đa đến ngày 20 tháng 5.
Dù danh sách ứng cử viên thủ tướng và hội đồng bộ trưởng sẽ được trình lên Quốc hội ngay sau lễ nhậm chức.
Trước những căng thẳng đang diễn ra trên chiến trường, mới đây, Nga tiếp tục có những động thái mới liên quan đến Tổng thống Ukraine.
Theo đó, ông Vladimir Zelensky đã xuất hiện trong danh sách truy nã của Bộ Nội vụ Nga.
Cụ thể, trang web này của Bộ Nội vụ Nga cho biết Tổng thống Ukraine đang bị truy nã theo một điều khoản của Bộ Luật Hình sự Nga.
Đồng thời đính kèm tên đầy đủ, ảnh ngày và nơi.
Sinh của ông. Dù vậy, cơ quan này cũng không công bố các thông tin về thủ tục tố tụng hình sự chống lại ông Zelensky.
Trước đó, Nga cũng đưa nhiều quan chức Ukraine vào danh sách truy nã, bao gồm cựu Tổng thống Petro Poroshenko.
Người đứng đầu Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Alexander Litvinenko.
Cựu Bộ trưởng Tài chính Alexander Slapak và cựu Thống đốc Ngân hàng Trung ương Stepan Kubit.
Các thông tin chi tiết về những trường hợp này đều không được tiết lộ.
Sau khi tiếp nhận thông tin trên, Bộ.
Ukraine tuyên bố việc Moscow đưa Tổng thống Ukraine vào danh sách truy nã.
Chứng tỏ sự tuyệt vọng của bộ máy nhà nước và tuyên truyền của Nga.
Vốn không biết phải làm gì khác để thu hút sự chú ý.
Mặt khác, Bộ Ngoại giao Ukraine nhắc lại việc hồi tháng 3 năm 2023.
Tòa án hình sự quốc tế ICC đã phát lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Với các cáo buộc phạm tội ác chiến tranh.
Khẳng định đây mới là lệnh bắt có thật, có hiệu lực ở 123 quốc gia.
Không giống như những thông báo truy nã mà Nga đưa.
Về lệnh bắt giữ của ICC với ông Putin.
Lệnh này được ICC đưa ra vào ngày 17 tháng 3 năm 2024.
Đối với Tổng thống Nga Putin và bà Maria Lvova-Belova.
Ủy viên về quyền trẻ em Liên bang Nga.
với cáo buộc có thể liên quan đến tội ác chiến tranh.
Khi đưa trẻ em từ Ukraine sang Nga một cách bất hợp pháp.
Sau đó, Nga đã phản đối, không công nhận lệnh bắt giữ trên.
Đồng thời khởi tố vụ án hình sự đối với các công tố viên.
Và thẩm phán của Tòa án Hình sự Quốc tế.
Liên quan đến cuộc xung đột gay gắt giữa Nga và Ukraine.
Ngày 5 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga cho hay.
Nhóm chiến đấu trung tâm đã thâu tóm kiểm soát toàn bộ làng Ocheretyne.
Cách thành phố Avdiivka thuộc Donetsk khoảng 25 km về phía tây bắc.
Theo đó, Avdiivka đã rơi vào tay các lực lượng của Moscow.
Từ tháng 2 năm nay sau nhiều tháng giao tranh ác liệt.
Theo đài Reuters, diễn biến mới đánh dấu việc quân đội Nga.
Tiếp tục đạt thêm các lợi thế quan trọng ở Donbass.
Trước đó, truyền thông Nga đã đưa tin.
Binh lính nước này đã chiếm được phần phía nam của Ocheretyne.
Khi tiến công dọc theo tuyến đường sắt trong khu vực.
Cùng ngày, Bộ Tổng tham mưu Ukraine đã thông báo điều chỉnh số liệu ước tính.
Về tổn thất khí tài của phía Nga trong cuộc xung đột kéo dài hơn 2 năm qua giữa hai nước.
Báo Pravda dẫn lời các nhà chức trách Ukraine giải thích rằng.
Do luồng dữ liệu tình báo cập nhật liên tục.
Ukraine cần phải điều chỉnh số liệu về tổng thiệt hại đối với một số hạng mục của đối phương.
Bao gồm xe chiến đấu bọc thép, hệ thống pháo binh, hệ thống tên lửa phóng loạt.
Tên lửa hành trình, các phương tiện và thiết bị đặc biệt.
Theo báo cáo điều chỉnh mới nhất, Kiev nhận định.
Kể từ khi cuộc xung đột bùng phát vào hồi cuối tháng 2 năm 2022 đến ngày 5 tháng 5 năm nay.
Quân Nga đã mất 14.179 xe chiến đấu bọc thép.
Tăng so với con số là 14.156 công bố vào ngày 4 tháng 5.
Khẩu pháo, tăng so với con số 12.148 công bố.
Trước đó, 1.057 hệ thống tên lửa phòng loạt, số liệu cũ là.
1.055, 2.147 tên lửa hành trình, số liệu chưa điều chỉnh là 2.127, 16.418.
mười sáu bốn trăm mười tám xe chở nhiên liệu vào các phương tiện khác trước cập nhật là mười sáu ba trăm ba mươi bảy
16.337, cũng như 2.002 trang thiết bị đặc biệt, số liệu cũ là 2.001.
Phía Ukraine cũng tin đối phương đã mất tới gần 480.000 binh sĩ,

Máy bay cánh cố định, 325 trực thăng, hơn 9.600 máy bay không người lái chiến thuật.
Sáu chiến hạm và một tàu ngầm.